Tiếp tục ngày làm việc thứ hai của đại hội lần thứ 22, Hội đồng Hòa bình Thế giới đang diễn ra tại Hà Nội.
Ngày hôm nay, đại hội đã tiến hành các phiên thảo luận theo chương trình với các nội dung quan trọng. Vào chiều ngày hôm nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp các đại biểu đến từ 45 quốc gia tham dự đại hội.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, nhà nước, nhân dân Việt Nam luôn trân trọng.
Ghi nhớ sự ủng hộ, đoàn kết mạnh mẽ và giúp đỡ quý báu của các tổ chức dân chủ, tiến bộ quốc tế.
Trong đó có Hội đồng Hòa bình Thế giới và các tổ chức thành viên đối với cuộc đấu tranh.
Giành độc lập dân tộc trước đây cũng như trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Đồng thời nhấn mạnh Việt Nam luôn thủy chung với bạn bè truyền thống, kiên định đoàn kết.
Ủng hộ nhân dân các nước đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ xã hội.
Vì một thế giới công bằng và phát triển bền vững.
Việt Nam sẽ tiếp tục đóng góp tích cực vào các phong trào của hội đồng.
Cũng như các phong trào nhân dân tiến bộ trên thế giới.
Vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ xã hội.
Chủ tịch nước tin tưởng đại hội lần thứ 22 của hội đồng sẽ thành công tốt đẹp.
Với nhiều sáng kiến, chương trình hành động thiết thực, thúc đẩy hòa bình và đoàn kết quốc tế.
Tại buổi tiếp, lãnh đạo Hội đồng Hòa bình Thế giới và Hội đồng Hòa bình các nước.
Bày tỏ sự kính trọng, tình cảm yêu mến Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngưỡng mộ truyền thống, thành tựu của đất nước và nhân dân Việt Nam anh hùng.
Biểu tượng của hòa bình thế giới.
Đại diện các nước mong muốn hợp tác với Việt Nam để duy trì nền hòa bình thế giới.
Vì một trật tự thế giới công bằng, công lý.
Bởi nhân dân Việt Nam rất yêu chuộng hòa bình.
Và Việt Nam chiếm vị trí quan trọng trong lòng những người yêu mến hòa bình thế giới.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp xã giao ngài Azad Pierre Nasser Benford, Thứ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Haiti.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Việt Nam coi trọng và mong muốn mở rộng, làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác với Haiti.
Tiếp tục cụ thể hóa những thỏa thuận đã đạt được.
Trong chuyến thăm song phương trước đây về nông nghiệp, thủy sản, viễn thông.
Sản xuất hàng tiêu dùng, xây dựng cơ sở hạ tầng.
Tiếp tục ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế, diễn đàn song phương và đa phương.
Trong thời gian tới, để tăng cường quan hệ giữa Việt Nam và Haiti nói chung.
Và giữa lực lượng thực thi pháp luật hai nước nói riêng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị các cơ quan chức năng Haiti.
Có biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cho doanh nghiệp và công dân Việt Nam.
Đang sinh sống làm việc tại Haiti.
Đồng thời tăng cường trao đổi đoàn các cấp giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan thực thi pháp luật của Haiti để nâng cao hiểu biết lẫn nhau.
Tìm hiểu và mở rộng các nhu cầu hợp tác trên lĩnh vực an ninh cảnh sát.
Đặc biệt, Bộ Công an Việt Nam sẽ nghiên cứu khả năng ký kết các văn bản hợp tác.
Với các cơ quan chức năng của Haiti nhằm tạo cơ sở cho quan hệ hợp tác.
Trong phòng chống tội phạm giữa hai nước.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp.
Ngài Azad Birie Nasser Benford bày tỏ vui mừng về những nội dung trao đổi thống nhất.
Trong buổi tiếp, đồng thời khẳng định trên cương vị của mình sẽ trở thành cầu nối.
Cho quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật nước Cộng hòa Haiti.
Với Bộ Công an Việt Nam trong thời gian tiếp theo.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác.
Tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022.
Triển khai kế hoạch chương trình nâng cao chất lượng, hiệu quả thực hiện tiêu chí an ninh trật tự.
Trong xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2025 và xây dựng thí điểm công an phường điển hình.
Kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trên toàn quốc.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Năm 2022, lực lượng công an đã chủ động phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Tham mưu với các cấp chính quyền, ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cung cấp.
Chỉ đạo và tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đạt hiệu quả thiết thực.
Nhiều đơn vị địa phương đã có sáng tạo trong tổ chức ngày hội với sự đổi mới về nội dung.
Hình thức phù hợp với tình hình, điều kiện, hoàn cảnh của địa phương.
Tạo sức lan tỏa, thu hút sự tham gia của đông đảo nhân dân.
Góp phần tích cực thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Bên cạnh đó, công an các đơn vị địa phương đã tổ chức các hoạt động khám chữa bệnh.
Phát thuốc miễn phí cho nhân dân, thăm hỏi và tặng hơn 35 xuất quà.
Trị giá hơn 35 tỷ đồng cho các cá nhân, gia đình chính sách, gương điển hình tiên tiến.
Các mô hình hoạt động hiệu quả.
Qua đó tạo khí thế thi đua sôi nổi, thực sự là ngày hội của nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu thời gian tới.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả ngày hội, công an các đơn vị địa phương.
Cần tập trung tuyên truyền hướng dẫn để mọi tầng lớp nhân dân.
Tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm, chủ động phòng ngừa.
Đấu tranh các loại tội phạm hình sự, các hành vi vi phạm pháp luật.
Thường xuyên đổi mới hình thức tổ chức, đảm bảo phù hợp và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Điều kiện hoàn cảnh cụ thể của từng địa bàn dân cư, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục.
Mọi chủ trương, biện pháp, kế hoạch vận động nhân dân tham gia ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phải hợp lòng dân, vừa sức dân, vì lợi ích của nhân dân.
Tại hội nghị, Bộ Công an cũng đã trao tặng bằng khen cho các tập thể và cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022.
Các đơn vị nghiệp vụ của lực lượng công an nhân dân đã tiếp nhận và xử lý.
Trao đổi hàng chục nghìn lượt thông tin liên quan tới tội phạm xuyên quốc gia.
Với các nước thành viên của Tổ chức Hình sự Quốc tế Interpol.
Trong đó có nhiều tin liên quan tới tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Cảnh báo này được đưa ra tại hội thảo khoa học quốc tế điều tra tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Trong lĩnh vực tài chính ngân hàng do Bộ Công an tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thông tin tại hội thảo cho biết, hiện nay các đối tượng phạm tội thường triệt để lợi dụng.
Ưu thế của công nghệ thông tin như sử dụng tính năng bảo mật, mã hóa, tính ẩn danh.
Để tránh bị phát hiện khi thực hiện các hành vi phạm tội.
Hệ thống phương tiện kỹ thuật phục vụ phát hiện, thu thập, đánh giá tài liệu, chứng cứ.
Chứng minh hành vi phạm tội chưa đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Thực tế trên đòi hỏi phải nghiên cứu, tổng kết công tác điều tra tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng, giúp nâng cao hiệu quả công tác điều tra tội phạm này trong tình hình mới.
Theo đó, cần tiếp tục rà soát các văn bản pháp lý liên quan đến tội phạm xuyên quốc gia.
Trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng, nâng cao hiệu quả hợp tác với Interpol.
Nhằm xử lý kịp thời các vụ việc phức tạp, chia sẻ kết nối và chia sẻ dữ liệu.
Tăng cường hợp tác quốc tế giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Các ý kiến tham luận tại hội thảo là căn cứ cơ sở khoa học giúp Bộ Công an hoàn thiện lý luận.
Tham mưu với Đảng, Nhà nước xây dựng chính sách pháp luật.
Lạng Sơn là một tỉnh miền núi với 20 xã và một thị trấn biên giới.
Điều kiện kinh tế còn gặp nhiều khó khăn.
Với vị trí địa lý như vậy, đây được coi là địa bàn chiến lược trọng điểm về an ninh trật tự xã hội.
Thực hiện kế hoạch số 314 ngày 26 tháng 7 năm 2021 của Bộ Công an về điều động công tác tại xã biên giới.
Các chiến sĩ công an nhân dân tăng cường từ đơn vị trực thuộc bộ.
Đã góp phần làm nên những thay đổi tích cực nơi vùng biên của Tổ quốc.
Đây là buổi cấp căn cước công dân của công an xã Đào Viên, huyện Tràng Định.
Tỉnh Lạng Sơn.
Đại úy Lê Văn Trường từng công tác tại Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an.
Trước khi tăng cường lên xã biên giới vào tháng 10 năm 2021.
Chưa từng trải qua nghiệp vụ của công an xã.
Xong, anh vẫn sẵn sàng lên đường đến xã vùng cao khi bộ có kế hoạch tăng cường công an xã chính quy.
Về các khu vực biên giới trọng điểm về an ninh trật tự xã hội.
Thời gian một năm vừa qua thì là trải qua rất nhiều khó khăn về cái phong tục tập quán.
Đường xá đi lại và cái ngôn.
Mình không được học nên là rất nhiều khó khăn trong vấn đề giao tiếp.
Ngoài ra thì là ở vùng biên giới thì cái địa hình phức tạp.
Tôi thấy đồng chí Trường là một người rất là hòa đồng.
Chịu khó và rất là gần gũi với lại bà con.
Cũng giống như đại úy Lê Văn Trường, thượng úy Đàm Văn Tiến là chiến sĩ tăng cường.
Từ văn phòng Bộ Công an lên xã Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Với Thượng úy Đàm Văn Tiến, phương châm.
Việc nước trước, việc nhà sau luôn đặt lên hàng đầu.
Ngoài khó khăn về cơ sở vật chất, đường xá đi lại hiểm trở.
Thì tôi còn gặp một khó khăn đó là về khác biệt về ngôn ngữ.
Địa bàn xã Mẫu Sơn là có hơn 92,8% là người dân tộc Dao.
Bà con có phong tục và ngôn ngữ riêng.
Gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình công tác, trong giao tiếp.
Tính cách của một cán bộ chiến sĩ trẻ năng động nên là cũng rất là sống hòa đồng.
Mà gần gũi.
Với anh em cán bộ chiến sĩ cùng nhau giúp đỡ.
Nhau để thực hiện hoàn thành tốt các nhiệm vụ, giản dị và tận tình giúp đỡ bà con nhân dân.
Tại các xã biên giới, bà con chủ yếu là dân tộc thiểu số.
Lại là vùng cần chú trọng về an ninh trật tự.
Những đặc điểm này tạo ra không ít khó khăn cho các chiến sĩ tăng cường về đây.
Để hòa đồng, tiếp cận người dân, nhận được sự tin tưởng.
Họ phải ăn cùng dân, ở cùng dân.
Tìm hiểu phong tục của từng thôn bản.
Dù khó khăn như thế, nhưng nhờ sức trẻ, năng lực, kinh nghiệm cùng với lòng yêu nghề.
Trong hơn một năm vừa qua, lực lượng công an nhân dân tăng cường từ các đơn vị trực thuộc Bộ Công an về xã biên giới.
Đã nhận được sự tin yêu của cấp trên, đồng nghiệp và nhân dân.
Góp phần vào những thay đổi tích cực của xã biên giới.
Qua quá trình triển khai thực hiện chúng tôi thấy đây là một chủ trương hoàn toàn đúng đắn.
Lực lượng công an đến địa bàn xã đã làm tốt công tác nắm tình hình.
Triển khai đồng bộ các biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự ở trên địa bàn.
Và kết quả công tác của lực lượng công an trong thời gian vừa qua thì đã được cấp ủy, chính quyền đánh giá cao, quần chúng nhân dân tin tưởng, ủng hộ. Sẵn sàng đi bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc và nhân dân cần. Tiếp tục vượt lên mọi khó khăn, thách thức, nêu cao tinh thần trách nhiệm, không ngừng phấn đấu, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh.
thì đã được cấp ủy chính quyền đánh giá cao quân chúng dân dân tin tưởng ủng hộ
sẵn sàng đi bất cứ đâu làm bất cứ việc gì khi tổ quốc và nhân dân cần
tiếp tục vượt lên mọi khó khăn thách thức nêu cao tinh thần trách nhiệm không ngừng phấn đấu

đây cũng không phải là một trách nhiệm mà là một vinh dự cho bản thân
tôi sẽ cố gắng hoàn thành tất cả những nhiệm vụ không chỉ trên địa bàn tỉnh hạ sơn

sẵn sàng đi bất cứ đâu làm bất cứ việc gì khi tổ quốc đảng và nhân dân cần đến
Các bị cáo trong công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long đã sử dụng phương thức che giấu.
Giảm giá. Việc này diễn ra trong thời gian dài cho tới khi bị.

giúp đỡ cho cháu về đời với chúng tôi

cùng với các cán bộ chiến sĩ công an trên địa bàn toàn tỉnh
Đây cũng là dịp tung hoành của các con bạc. Từ trước khi sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh này diễn ra, các đối.
niềm vui vỡ hỏa tâm nguyện đã được thực hiện
bà hạnh cũng tìm lại được người thân sau ba mươi năm năm thất lạc
những giọt nước mắt xúc động vui sướng đến tổt cùng của bà hạnh và người thân

của những cán bộ chiến sĩ công an hà nam nói chung
Công an đấu tranh bóc gỡ, trong đó có những đường dây cá độ khủng với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng. Điều này cho thấy là mặc dù cơ quan công an đã đưa ra cảnh báo, thế nhưng các đối tượng cũng như là.

và sự kỳ diệu mà đều có